Để tôn tạo một số hạng mục của đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ đảo Cồn Cỏ. Đây là sự tri ân của cán bộ, nhân viên Tập đoàn Điện lực Việt Nam đối với các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Công trình đài tưởng niệm anh hùng liệt sĩ đảo Cồn Cỏ.
Được xây dựng từ năm 1994 nhằm ghi nhận những chiến công hiển hách, sự hy sinh anh dũng của các lực lượng bảo vệ đảo Tiền Tiêu trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Qua thời gian sử dụng và ảnh hưởng của điều kiện thời tiết khắc nghiệt, hiện một số hạng mục của công trình đã xuống cấp.
Với sự hỗ trợ kinh phí của EVN, huyện đảo Cồn Cỏ sẽ có thêm điều kiện để đầu tư tôn tạo công trình nhằm phục vụ tốt hơn cho phát triển du lịch của địa phương cũng như các hoạt động tri ân, giáo dục truyền thống.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện, sáng nay Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Hà Giang phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng trên miền đá lần thứ 3 năm 2000.
Năm nay, số người tham gia hiến máu ở tỉnh Hà Giang mới chủ yếu tập trung ở độ tuổi đoàn, các em học sinh, sinh viên, các thầy cô giáo.
Để phong trào phát triển sâu rộng thì cần lãnh đạo các cấp, các ngành, các nhà quản lý, gương mẫu đi đầu tham gia hiến máu tình nguyện.
Và vận động cán bộ công chức, viên chức, người lao động, học sinh, sinh viên, lực lượng vũ trang cùng đông đảo nhân dân tham gia hiến máu tình nguyện. Đây là một cái chương trình, một cái sự kiện được tổ chức với quy mô toàn tỉnh và chúng tôi lấy cái chương trình này, cái ngày hội này là một cái cú hích để mà thu hút cái sự chú ý, sự quan tâm của các tình nguyện viên, của các nhà quản lý đối với lại phong trào hiến máu tình nguyện của tỉnh. Và từ cái chương trình này thì chúng tôi cũng mong muốn là các tình nguyện viên.
Sau khi tham gia chương trình sẽ cùng với chúng tôi tuyên truyền vận động người thân, gia đình, anh em, bạn bè và mọi người xung quanh cùng tham gia hiến máu với cái thông điệp là hiến máu cứu người, xin đừng thờ ơ.
Chương trình Ngày hội Hiến máu tình nguyện Giọt hồng trên miền đá tỉnh Hà Giang lần thứ 3 năm 2018 được tổ chức là một ngày hội lớn mang ý nghĩa thiết thực.
Những giọt máu hồng không chỉ giúp người bệnh thoát khỏi hiểm nghèo mà còn thể hiện lòng nhân ái, bao dung của mỗi cá nhân đối với cộng đồng.
Đây là lần hiến máu đầu tiên của em ạ, và vì em đến với chương trình này là vì em muốn giúp đỡ những người mà bị thiếu máu hoặc là hỗ trợ chương trình hiến máu ạ.
Tất cả tình nguyện viên tham gia hiến máu tại ngày hội đều mong muốn thông qua những giọt máu nhỏ bé của mình có thể phần nào giúp những mảnh đời bất hạnh.
Những bệnh nhân đang cần máu có thêm niềm tin, niềm hy vọng để có cuộc sống tươi đẹp hơn, góp phần quan trọng trong việc cứu sống bệnh nhân trong cơn hiểm nghèo.
Đem lại niềm vui, hạnh phúc cho nhiều gia đình cũng như người bệnh. Thưa quý vị, trưa nay, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại khu dân cư.
Tới hiện trường dập lửa. Khu vực xảy ra cháy nằm cạnh bờ sông Bảo Định, nên khi hỏa hoạn xảy ra, các xà lan trên sông cũng đã tích cực hỗ trợ phun nước dập lửa.
Tuy nhiên, phải mất 2 giờ đồng hồ đám cháy mới được dập tắt.
Thống kê ban đầu cho biết, hỏa hoạn đã thiêu dụi 7 ngôi nhà và không gây thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Hôm qua tại phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng làm ảnh hưởng tới 3 ngôi nhà và một lán trông giữ xe của người dân.
Đoạn sạt lở dài 54 mét, lấn vào trong 12 mét và sâu 12 mét.
Sạt lở khiến ba căn nhà và một nhà gửi xe bị nứt tường, sụp lún.
Chính quyền địa phương cho biết đã di rời dân đến nơi an toàn, lắp biển cảnh báo và cử lực lượng túc trực khi có tình huống xấu xảy ra.
Theo Chi cục Thủy lợi thành phố Cần Thơ, khu vực này nằm trong giai đoạn 3 của dự án bờ kè chống sạt lở sông Ô Môn.
Được khởi công khoảng tháng 8 năm 2017, hiện đã hoàn thành 50% khối lượng công trình.
Riêng đoạn sạt lở này mới thi công được hạng mục đóng cọc.
Hiện cơ quan chuyên môn cũng đang thống kê thiệt hại, kiểm tra khảo sát vị trí sạt lở để tìm nguyên nhân, có biện pháp khắc phục.
Thời gian qua, sông Ô Môn, đặc biệt là khu vực Vàm Thới An, nơi tiếp giáp với sông Hậu, thường xuyên xảy ra sạt lở.
Đây là khu vực cửa sông lớn, có lưu lượng tàu thuyền qua lại rất đông.
Các vụ sạt lở đã làm nhiều tuyến đường giao thông nằm dọc sông Ô Môn bị hư hỏng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến việc đi lại cũng như an toàn cho người dân.
Tại Quảng Bình, tình trạng người dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều đối tượng mang danh cò xuất khẩu lao động đã lợi dụng tâm lý mong muốn được đổi đời của nhiều người dân, rồi tổ chức đưa sang Trung Quốc lao động bất hợp pháp.
Từ đó dẫn tới nhiều hệ lụy khó lường.
Ghi nhận của phóng viên Truyền hình Nhân dân.
Đây là thành quả bao nhiêu năm lao động tại nước ngoài của gia đình chị Nguyễn Thị Nhung, xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch.
Kinh tế có khá giả hơn so với trước, nhưng cái giá phải trả đối với gia đình chị là quá lớn khi chính người chồng của chị là nạn nhân rất đáng thương tâm của một trong số những lao động trái phép tại Trung Quốc. Mỗi cái đều mình cũng không biết trước được điều.
Tại địa bàn huyện Bố Trạch, tình trạng người dân xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để lao động bất hợp pháp ngày càng diễn biến phức tạp.
Trong thời gian từ năm 2014 đến nay, huyện Bố Trạch đã tiếp nhận số công dân bị phía Trung Quốc trục xuất về nước hơn 600 trường hợp.
Có 14 trường hợp chết không rõ nguyên nhân và nhiều trường hợp gia đình có người thân bị phía Trung Quốc bắt giữ đòi tiền chuộc mới được trao trả.
Mới đây, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn khoảng 50 người đang trên đường ra thành phố Móng Cái, Quảng Ninh để xuất cảnh sang Trung Quốc trái phép.
Cán bộ công an đã thuyết phục được hơn 40 người trở về địa phương và làm rõ đối tượng Phạm Văn Thắng, 47 tuổi, trú tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, có dấu hiệu tổ chức cho 5 người xuất khẩu lao động sang Trung Quốc trái phép.
Tình hình đó vẫn xảy ra phức tạp thì do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thì cái thứ nhất là do người dân là thiếu công ăn.
Việc làm. Cái thứ hai nữa là nhận thức về pháp luật của người dân là chưa cao.
Do đó là vẫn là do hám lợi nên một số cái đối tượng xấu đã lợi dụng dụ dỗ lôi kéo bà con qua lao động phía Trung Quốc trái phép.
Từ tình hình trên, từ những năm 25 đến nay thì công an huyện Bố Trạch cũng đã bắt giữ được là 8 vụ và trên 10 đối tượng, tổ chức cho hàng trăm người xuất cảnh sang Trung Quốc trái phép.
Đã chuyển an ninh điều tra xử lý điều tra theo thẩm quyền.
Vận động hàng trăm người dân trở về địa phương lao động, làm ăn chân chính và có các cái nếu như đi nước ngoài thì phải có cái làm thủ tục giấy tờ cần thiết.
Nhu cầu lao động tìm kiếm việc làm tăng thu nhập là hết sức chính đáng.
Nhưng với nhận thức chưa đầy đủ, bị lôi kéo của những kẻ xấu cùng với giấc mơ đổi đời, vô tình.
Người dân, người lao động đang bỏ qua đi những cơ hội tìm kiếm việc làm hợp pháp tại các trung tâm dịch vụ có uy tín.
Để rồi chọn con đường xuất cảnh trái phép với nhiều rủi ro.
Gây ra những hệ lụy đáng lo ngại cho gia đình mình và xã hội.
Tiếp tục thông tin về vụ việc hai nhóm đối tượng truy sát nhau tại Đồng Nai.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch đã bắt tạm giam Trần Huy Thông.
Giám đốc chi nhánh văn phòng Công ty Dịch vụ Bảo vệ Đông Á cùng 3 nhân viên để điều tra về hành vi gây rối trật tự nơi công cộng.
Trước đó, vào lúc 15 h ngày 1 tháng 4, Phan Văn Ngọc, 29 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Đến chi nhánh văn phòng công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á Việt Nam ở ấp 2 xã Long Thọ gặp Võ Quốc Tuấn.
Để nói chuyện liên quan đến việc Tuấn xảy ra mâu thuẫn với Ngọc trước đó.
Lúc này, Ngọc đi xe ô tô bán tải cùng ba đối tượng chưa xác định lai lịch, cầm theo hung khí chém Tuấn.
Thế vậy, Trần Huy Thông và Tuấn dùng hai súng công cụ hỗ trợ bắn chỉ Thiên hai phát.
Đồng thời một số nhân viên bảo vệ khác, trong đó có Nguyễn Trung Trực và Nguyễn Văn Ánh tham gia đánh trả nhóm Ngọc.
Quá trình ẩu đả đã khiến Nguyễn Hữu Nghĩa, nhân viên công ty dịch vụ bảo vệ Đông Á, bị chém gây thương tích phải nhập viện.
Đến ngày 6 tháng 4, Ngọc đến công an huyện Nhân Trạch đầu thú và hiện đang bị tạm giữ hình sự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế. Thưa quý vị.

Và các giải pháp kỹ thuật ngăn chặn nghe lén.
Đường dây nóng giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Nếu được thiết lập sẽ là đường dây điện thoại liên lạc đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo cấp cao nhất của hai nước.
Mà về mặt lý thuyết vẫn đang trong tình trạng chiến tranh. 남북 정상회담에 이어서 열릴.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký một sắc lệnh yêu cầu chấm dứt chính sách được gọi là bắt và thả.
Theo đó, những người nhập cư bất hợp pháp vào nước Mỹ sẽ không bị tạm giữ trong khi chờ tòa xét xử.
Trong sắc lệnh mới này, Tổng thống Trump yêu cầu Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis.
Lập một danh sách các cơ sở quân sự có thể được dùng để giam giữ những người nhập cư bất hợp pháp.
Đây là nỗ lực mới nhất của Tổng thống Donald Trump nhằm hạn chế tình trạng nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ.
Từ biên giới phía Nam thông qua nước láng giềng Mexico.
Chúng ta không có luật, chúng ta chỉ bắt và thả.
Những người nhập cư bất hợp pháp được trả tự do tức thì.
Song hầu như không có ai xuất hiện tại tòa sau đó.
Chúng tôi sẽ chuẩn bị để quân đội bảo đảm biên giới với Mexico.
Mới đây nhất, Tổng thống Trump đã tuyên bố sẽ triển khai từ 2 đến 4 nghìn binh sĩ.
Thuộc lực lượng vệ binh quốc gia tới biên giới phía Nam và sẽ duy trì một lực lượng tại đây.
Cho đến khi bức tường ngăn cách với Mexico được xây dựng.
Hiện dư luận Mỹ đang đặt vấn đề về ngân sách cho kế hoạch này.
Bộ Y tế Palestine cho biết lực lượng Israel đã bắn chết một nhà báo người Palestine.
Trong cuộc đụng độ tại.

Murtaza, nhiếp ảnh gia của hãng truyền thông Ain có trụ sở tại Gaza.
Ngoài ra, bộ trên cũng thông báo cái chết của một nạn nhân khác.
Nâng tổng số thiệt mạng trong cuộc đụng độ trước đó một ngày lên 9 người.
Trước đó, khoảng 20.000 người Palestine tham gia tuần hành tại năm địa điểm.
Dọc biên giới giữa khu vực phía đông giải Gaza và Israel.
Đây là đợt tuần hành quy mô lớn thứ hai trong 6 tuần biểu tình của người dân Palestine.
Nhằm phản đối Israel, gửi đi thông điệp đến thế giới rằng.
Người Palestine có các quyền hợp pháp, trong đó có quyền hồi hương.
Bệnh viện thành phố Salisbury của Anh cho biết.
Cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal hiện đã qua cơn nguy kịch.
Và sức khỏe đang có dấu hiệu bình phục.
Theo thông báo, quá trình điều trị của ông Skripal đang có những kết quả tích cực.
Khi sức khỏe người bệnh đang dần cải thiện.
Và đã qua được giai đoạn nguy hiểm có thể đe dọa tới tính mạng.
Trước đó, cô Yulia Skripal, con gái của cựu điệp viên, cũng đã thoát khỏi tình trạng hôn mê.
Và hoàn toàn có thể xuất viện.
Đầu tháng trước, cựu điệp viên hai mang Skripal và con gái Julia.
Được phát hiện trong tình trạng bất tỉnh tại thành phố Salisbury.
Ngay sau đó, London cáo buộc Moscow có liên quan dù chưa đưa ra được bằng chứng xác thực.
Kêu gọi các đồng minh phương Tây trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
Chính phủ Nga đã bác bỏ mọi cáo buộc liên quan tới vụ việc.
Đồng thời đáp trả bằng cách trục xuất số nhân viên ngoại giao tương đương của nhiều nước.

đồng thời đáp trả bằng cách trục xuất số nhân viên ngoại giao nga